Tỉnh Hòa Bình đã tổ chức họp báo thông tin về việc ô nhiễm nguồn nước sạch cung cấp cho thành phố Hà Nội.
Trong đó vấn đề an ninh nguồn nước đã được đặt ra.
Cũng tại buổi họp báo, Công an tỉnh Hòa Bình cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự gây ô nhiễm môi trường.
Đại diện công ty cổ phần nước sạch sông Đà cho biết, dù nhà máy đã xúc rửa toàn bộ hệ thống đường ống.
Tuy nhiên, chưa thể khẳng định thời điểm người dân Hà Nội có thể yên tâm sử dụng nước phục vụ ăn uống.
Thông cáo báo chí của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình cho biết.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã chỉ đạo kịp thời các ngành địa phương.
Tiến hành kiểm tra, xác minh và đề xuất các giải pháp xử lý.
Yêu cầu công ty cổ phần nước sạch sông Đà khẩn trương thực hiện các biện pháp kỹ thuật.
Khắc phục hậu quả, lập và thực hiện phương án chi tiết để xử lý triệt đề ô nhiễm nguồn nước.
Đất, bùn, cỏ cây nhiễm dầu thải để bảo vệ chất lượng nguồn nước cấp cho nhà máy.
Khẩn trương thực hiện việc xử lý, bảo đảm nguồn nước cung cấp cho người dân thành phố Hà Nội.
Trả lời các cơ quan báo chí về vấn đề dư luận và người dân quan tâm.
Trong đó việc truy tìm đối tượng đổ thải tại Suối Bằng.
Công an tỉnh Hòa Bình cho biết đã chỉ đạo công an huyện Kỳ Sơn khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai, truy tìm phương tiện xả thải, đồng thời huy động lực lượng khắc phục hậu quả chất thải.
Tuy nhiên hiện vẫn chưa tìm ra đối tượng đổ thải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội gây ô nhiễm môi trường.
Đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hòa Bình cho biết.
Ngay sau khi nắm được vụ việc đã báo cáo ngay Tổng cục Môi trường.
Đồng thời đến hiện trường kiểm tra về việc xử lý nguồn nước.
Nhà máy Sông Đà có trách nhiệm.
Kiểm tra nước trước khi đưa vào xử lý và cung cấp cho khách hàng.
Hiện cơ quan chức năng đã lấy toàn bộ mẫu và đang tiến hành xác định.
Lãnh đạo công ty cổ phần nước sạch sông Đà cho hay.
Dù nhà máy đã xúc rửa toàn bộ hệ thống đường ống.
Tuy nhiên, chưa thể khẳng định thời điểm người dân Hà Nội có thể yên tâm sử dụng nước phục vụ ăn uống.
Đơn vị này cũng khuyên cáo người dân nên dùng nước để tắm rửa chứ không nên dùng cho ăn uống.
Liên quan đến việc xin lỗi.
Khi để người dân dùng nước bẩn.
Đại diện nhà máy nước sông Đà khẳng định mình là nạn nhân thiệt hại lớn nhất.
Do đó, việc xin lỗi chỉ được thực hiện khi công an tỉnh Hòa Bình tìm ra hung thủ đổ trộm dầu thải.
Và có kết luận về toàn bộ nội dung vụ việc. Trước đây đã có phương án rồi, nhưng mà sau sự cố này thì thấy là cần phải tăng cường thế và đẩy mạnh cái việc là kiểm tra, giám sát, đôn đốc, nhắc nhở và tiếp tục là đẩy mạnh cái công tác là truyền thông, tuyên truyền để nâng cao nhận thức, để ý thức trách nhiệm đối với cán bộ, đảng viên và nhân dân của tỉnh Hòa Bình đối với cái ý thức để bảo vệ cái nguồn nước như phóng viên đã đặt câu hỏi đấy, với trách nhiệm là một địa phương ở đầu nguồn thì phải xác định rõ cái trách nhiệm này. Kết thúc họp báo.
Đồng chí Nguyễn Văn Toàn, trưởng ban tuyên giáo Tỉnh ủy, cảm ơn sự hợp tác, theo dõi, đưa tin về vụ việc của các cơ quan báo chí và khẳng định tỉnh Hòa Bình đang tập trung chỉ đạo quyết liệt, nghiêm túc xử lý vụ việc. Đây cũng là bài học để các cơ quan của tỉnh rút kinh nghiệm sâu sắc trong quá trình phối hợp công tác sau này.